Thưa quý vị và các bạn, khối không khí lạnh cuối mùa với cường độ yếu chỉ khiến miền Bắc trời chuyển mây nhiều và nền nhiệt giảm nhẹ trong ngày hôm nay.
Trong đêm nay, khối không khí lạnh bắt đầu bước vào giai đoạn suy yếu và di chuyển lệch nhiều về phía đông.
Vì thế miền Bắc tiếp tục duy trì tiết trời nhiều mây, riêng khu vực ven biển và vùng đồng bằng có thể có sương mù, thậm chí là những cơn mưa nhỏ trong thời điểm đêm và gần sáng.
Sang ngày mai, miền Bắc trời vẫn có mây nhiều trong buổi sáng, sau đó đến trưa và chiều mây giảm, trời chuyển nắng.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở hầu khắp các tỉnh thành Bắc Bộ vẫn duy trì trong khoảng từ 26 đến 29 độ.
Riêng khu vực các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Sơn La và cả Hòa Bình, nhiệt độ cao hơn, dao động trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Không khí lạnh cũng khiến cho khu vực từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh trời chuyển nhiều mây hơn.
Trong đêm nay, ở đây tiếp tục có mưa ở mức giải rác.
Sang ngày mai, cùng với sự suy yếu của khối không khí lạnh, khu vực này cũng chỉ còn mây nhiều vào buổi sáng.
Trưa và chiều mây giảm, trời cũng hửng nắng nhẹ và nhiệt độ lại tăng lên mức từ 28 đến 30 độ.
Với khu vực từ Quảng Bình trở vào đến Bình Thuận, ngày mai tiếp tục chuỗi ngày không mưa, nắng từ sớm.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở đây vẫn duy trì trong khoảng từ 32 cho đến 34 độ.
Trong khi đó ở phía Nam, trời cũng đang có mây nhiều hơn, cường độ nắng vì thế cũng suy giảm.
Nền nhiệt ngày mai ở khu vực Tây Nguyên vì thế cũng giảm xuống còn từ 31 cho đến 34 độ.
Không còn nơi nào xảy ra nắng nóng.
Ngay cả khu vực miền Đông Nam Bộ, nhờ có cường độ nắng giảm mà nhiệt độ ngày mai cũng hạ xuống mức từ 34 cho đến 35 độ.
Và nóng cũng chỉ xảy ra cục bộ ở một vài nơi.
Còn ở các tỉnh miền Tây Nam Bộ, nhiệt độ cũng giảm còn từ 33.

Trên biển, không khí lạnh yếu đi.
Ngày mai gió ở khu vực Vịnh Bắc Bộ sẽ chuyển sang hướng đông đến đông nam và cường độ còn ở mức cấp 4 đến cấp 5.
Với khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió cũng chuyển hướng Nam đến Đông Nam với cường độ yếu từ mức cấp 3 đến cấp 4.
Còn ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió hướng đông đến đông bắc mạnh cấp 4.
Các vùng biển này đều không mưa, tầm nhìn xa đều ở mức trên 10 km.
Và sau đây như thường lệ là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.